Cả con người và các loài động vật tiếp tục tiếp nhận nhựa vào cơ thể thông qua thực phẩm và nguồn nước uống.
Tuy nhiên, tác động của việc ăn phải nhựa này vẫn chưa được nghiên cứu đầy đủ.
Tại cuộc họp này, WWF kêu gọi chính phủ các nước cần bắt đầu đàm phán về một hiệp định quốc tế có tính pháp lý về ô nhiễm nhựa đại dương.
Thống kê mới nhất của Bộ Tài nguyên và Môi trường cho thấy.
Tại Việt Nam, rác thải nhựa chiếm 7% tổng lượng chất thải rắn thải ra, tương đương gần 2.500 tấn một ngày.
Đặc biệt, tại các thành phố lớn, rác thải nhựa bị thải bỏ một cách tràn lan.
Tại Hà Nội, mỗi ngày thành phố thải ra từ 4.000 đến 5.000 tấn rác, trong đó rác thải ni lông chiếm từ 7 đến 8%.
Như vậy, chỉ riêng hai thành phố lớn là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đã thải ra môi trường khoảng 80 tấn nhựa và túi ni lông mỗi ngày.
Nếu trung bình khoảng 10% lượng chất thải nhựa và túi ni lông.
Không được tái sử dụng mà thải bỏ hoàn toàn, thì lượng chất thải nhựa và túi ni lông thải bỏ xấp xỉ khoảng 2,5 triệu tấn một năm.
Đây là gánh nặng cho môi trường, thậm chí dẫn tới thảm họa ô nhiễm trắng.
Do không có biện pháp xử lý triệt để nên đa số rác thải nhựa sẽ tìm đích chung là ra biển.
Đáng lo ngại, chất thải nhựa, đặc biệt là chất thải nhựa có kích thước siêu nhỏ dưới 5 mm.
Hình thành trong quá trình sản xuất hoặc phân mảnh vật liệu nhựa tồn tại dưới dạng vật chất lơ lửng.
Và trong trầm tích đáy biển thì rất khó phân hủy, dễ dàng được tích lũy trong chuỗi thức ăn sinh vật.
Và gây những tác động đáng kể đến các hệ sinh thái biển.
Những tác động của rác thải nhựa tới môi trường sống của con người và nhiều loài sinh vật.
Đã và đang đặt thế giới, trong đó có Việt Nam, vào tình trạng cấp bách, cần có giải pháp và hành động ngay.
Việt Nam đã tích cực tham gia các diễn đàn đa phương và liên chính phủ.
Về bảo vệ môi trường, ngăn ngừa và giảm thiểu chất thải biển.
Đồng thời ban hành nhiều văn bản quy phạm pháp luật về bảo vệ môi trường nói chung.
Môi trường biển nói riêng như Luật Tài nguyên Môi trường biển và Hải đảo năm hai nghìn.
Quy định chi tiết về việc kiểm soát ô nhiễm môi trường biển từ các hoạt động trên biển.
Từ đất liền và xuyên biên giới, cũng như phát động nhiều phong trào nói không với rác thải nhựa.
việt nam đã tích cực tham gia các diễn đàn đa phương và liên chính phủ về bảo vệ môi trường biển từ các hoạt động trên biển
ngăn ngừa và giảm thiểu chất thái biển đồng thời ban hành nhiều văn bản quy phạm pháp luật về bảo vệ môi trường biển từ các hoạt động trên biển

Cùng với các hội đoàn thể phát động cái phong trào và đi đến cái sự hưởng ứng của toàn dân, mọi ngành, mọi cấp.
Vấn đề xử lý rác thải hiện nay được giao cho Bộ Tài nguyên và Môi trường làm đầu mối.
Phối hợp với các bộ khác như Bộ Xây dựng, Khoa học Công nghệ, Công thương.
Việc các bộ cùng chung tay giải quyết vấn đề nhức nhối này sẽ giúp tận dụng được nguồn lực.
Cũng như tài chính, công nghệ.
Tuy nhiên trên thực tế, kết quả vẫn chưa được như mong đợi.
Bảo quản cái sản phẩm đó cho nó tươi lâu, nó không làm cho rau bị héo.
Bởi vì cái rau dớn tại quê hương Quảng Ngãi của chúng tôi mà nếu để qua một ngày.
Hôm sau là héo ngay nếu không dùng lá chuối.
Đó là một cái đặc trưng riêng về lá chuối và đặc biệt lá chuối là.
Nó có một cái mà truyền thống của quê chúng tôi là dùng để gói tất cả các loại rau.
Việc áp dụng bao gói bằng lá chuối chủ yếu với các sản phẩm rau quả.
Mỗi ngày, hệ thống Copmark Đà Nẵng tiêu thụ hàng chục kg lá chuối tươi.
Từ khi đưa vào sử dụng tại siêu thị, khách hàng đã đón nhận bao gói rau bằng lá chuối.
Như một sự thay đổi trong ý thức bảo vệ môi trường của mỗi người.
Thực phẩm mà gói bằng lá chuối trước mắt là nhìn thấy đẹp mắt.
Thứ hai nữa là sạch sẽ, vệ sinh. Thứ ba nữa là góp phần bảo vệ môi trường.
Giảm thiểu được cái hạn chế được dùng túi ni lông để là làm ô nhiễm môi trường.
Khi mà khách hàng vào là lại thấy là giống như cái sự mới lạ ở trong này.
Nhưng mà cái quen thuộc là ở đây là hình ảnh lá chuối tươi.
Là rất là quen thuộc.
Với người dân của Việt Nam mà khi mà đưa vào như vậy thì khách hàng rất là vui.
Vì cái việc mà giống như là mình tạo cái sự mà nhận thức dần về cái việc mà bảo vệ môi trường.
Để khích lệ những giải pháp thay đổi hành vi sử dụng của người tiêu dùng.
Ngày 4 tháng 4, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã gửi thư biểu dương.
Chuỗi hệ thống siêu thị Big C, Copmart tại Hà Nội, Đà Nẵng hay thành phố Hồ Chí Minh.
Thủ tướng Chính phủ cũng kêu gọi các hiệp hội.
Cộng đồng doanh nghiệp siêu thị, nhà hàng khách sạn.
Chung tay cùng chính phủ và toàn xã hội nỗ lực giảm túi ni lông.
Rác thải nhựa nhằm xây dựng môi trường sống lành mạnh, phát triển bền vững.
Nói không với túi ni lông cũng đang là xu hướng được nhiều cửa hàng nhỏ hướng tới.
Đây là cửa hàng bán những sản phẩm thân thiện với môi trường.
Đặc biệt có bán các loại túi đựng thay thế túi ni lông.
Có thể thấy những mẫu mã túi được bán khá đa dạng như túi vải không dệt hay túi cói.
Ngay cả vấn đề đựng thực phẩm tươi sống khá khó khăn để chọn lựa túi thay thế túi ni lông.
Thì cửa hàng cũng có những loại túi lưới phù hợp cho mọi yêu cầu của khách hàng.
Có thể thấy, làm thế nào để giảm thiểu rác nhựa và túi ni lông là câu hỏi không còn khó để trả lời nữa.
Bởi mỗi chúng ta đều có thể tự góp sức và lời giải cho vấn đề đó.
Đó chính là nâng cao ý thức trong việc sử dụng những sản phẩm thay thế.
Song hành với việc mỗi người dân tự nâng cao ý thức.
Thì các bộ ngành cũng cần có chung một mục tiêu là dành mọi nguồn lực để có thể thực hiện việc giảm chất thải nhựa.
Nghiên cứu và sản xuất sản phẩm thay thế để mỗi người dân giảm dần sự phụ thuộc vào túi ni lông nói riêng trong đời sống hàng ngày.
Cũng như các sản phẩm nhựa nói chung.
Mỗi chúng ta đều cần trở nên có trách nhiệm hơn trước khi quyết định sử dụng một đồ dùng bằng nhựa.
Đặc biệt là túi ly lông.
Bởi chúng ta đều có thể lựa chọn cho mình một sản phẩm thay thế có lợi cho môi trường hơn.
Thưa quý vị và các bạn.
Chỉ trong 3 năm từ năm 2016 đến năm 2018, Hà Nội đã phấn đấu trồng mới 1 triệu cây xanh.
Không thể phủ nhận ý nghĩa to lớn của chương trình khi mà nhiều tuyến phố trước đây không có bóng cây thì nay đã được phủ bóng mát.
Thế nhưng, việc triển khai trồng cây xanh gần như trên tất cả các tuyến phố của Hà Nội.
Cũng khiến người dân đặt ra nhiều vấn đề khi mà cách trồng và chăm sóc cây lại tồn tại những điểm bất thường.
Phản ánh sau sẽ cho thấy phần nào của câu chuyện này.
Cách đây 2 năm, phố Nguyễn Lương Bằng, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội được trồng hàng loạt những cây bàng có xuất xứ từ Đài Loan, Trung Quốc.
Để giữ cho cây không bị đổ, đơn vị trồng cây đã cắm những cọc có vòng đai sắt để giữ cây.
Qua 2 năm, cây phát triển lên khá nhiều, thế nhưng vòng đai sắt vẫn không được tháo ra, khiến thân cây bị sùi, vòng đai xiết vào thân tạo thành những vết thương lớn.
Nhiều thân cây đã bị cong, có dấu hiệu gãy và gây nguy hiểm cho người đi đường.
Không chỉ bị thít chặt bằng đai sắt, những cây trồng mới trên các tuyến phố còn bị đóng rất nhiều đinh bởi chính những người trồng cây.

trong thời gian qua quảng ninh đã có những quyết định về giảm phát thải và có hiệu lực vào tháng bốn năm hai nghìn mười chín

Để đi vào thực tế, các quyết định này còn là con đường dài, vì hiện nay chỉ có 5% tàu có hệ thống xử lý nước thải. Điều này cũng ảnh hưởng lớn tới chất lượng môi trường.
Về công nghệ chúng ta đã có, thiện chí của các bên cũng đã có, tài chính cũng không phải là vấn đề lớn.
Quan trọng là cần giải pháp tổng thể từ chính quyền.
Tôi cho rằng nếu kết hợp giải pháp của doanh nghiệp với giải pháp tổng thể của chính quyền, trong tương lai gần sẽ có kết quả tích cực.
Có thể thấy các doanh nghiệp cần có sự chủ động trong việc tìm kiếm các giải pháp xử lý nước thải.
Để có thể vừa góp phần phát triển kinh tế cho địa phương mà vẫn gìn giữ được kỳ quan thiên nhiên Vịnh Hạ Long có thể trường tồn cho thế hệ mai sau. Thưa quý vị và